Bộ Y tế vừa thông báo về một trường hợp dương tính với COVID-19.
Đây là trường hợp bệnh nhân thứ 39 nhiễm COVID-19 tại Việt Nam.
Bệnh nhân là một hướng dẫn viên du lịch 25 tuổi ở Cầu Giấy, Hà Nội.
Trước đó người này thì có tiếp xúc với bệnh nhân số 24 khi mà dẫn đoàn khách du lịch tại tỉnh Ninh Bình.
Hiện bệnh nhân sức khỏe ổn định, đang được cách ly và theo dõi tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Đây là trường hợp COVID-19 thứ 5 của thành phố Hà Nội và là trường hợp thứ 39 của Việt Nam.